Trước tình hình dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, viết tắt là nCoV.
Vẫn đang diễn biến phức tạp trên thế giới, Việt Nam tiếp tục triển khai mọi biện pháp mạnh mẽ.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan.
Theo thông tin tại cuộc họp chính phủ, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Tính đến 15 h 20 phút ngày 30 tháng 1, các mẫu xét nghiệm tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cho kết quả thêm 3 ca nhiễm ncov dương tính là công dân người Việt Nam.
Trở về từ Vũ Hán, một ca đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Hai trường hợp còn lại đang cách ly và điều trị tại cơ sở 2 của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đối với những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân này, ngành y tế đang cách ly và theo dõi.
Thực hiện công văn số 362 BIT KCB ngày 28 tháng 1 năm 2020 của Bộ Y tế.
Hiện các cơ sở khám chữa bệnh sẵn sàng tổ chức phân loại người bệnh.
Ngay từ khi người bệnh đăng ký khám bệnh, bảo đảm tổ chức thường trực cấp cứu thường xuyên.
Liên tục, sẵn sàng tiếp nhận, thu dung điều trị, quản lý ca bệnh theo phân tuyến điều trị.
Bệnh nhân đến khám thì ngay tại khu vực tiếp đón thì đã được phân luồng.
Và tất cả những bệnh nhân có triệu chứng của viêm đường hô hấp cấp đều được đưa đến phòng khám riêng biệt, cách ly.
Và những bệnh nhân có nghi ngờ nhiễm virus corona thì sẽ được đưa vào phòng cách ly.
Và sẽ được thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong trường hợp nếu bệnh nhân có xét nghiệm dương tính với virus corona.
Thì sẽ được chuyển đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, địa điểm tại Kim Trung, Đông Anh theo như hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiếp tục khuyến cáo người dân.
Chủ động thực hiện các biện pháp để phòng tránh các nguy cơ mắc bệnh.
Liên hệ số điện thoại đường dây nóng 1900 3228 để cung cấp các thông tin.
Ý kiến về tình hình dịch bệnh trên toàn.